Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Bắc Bộ hôm nay tiếp tục nồm ẩm. Thời tiết nồm ẩm này thay đổi liên tục.
Buổi sáng có mưa phùn, buổi trưa ấm hơn, nhiệt độ trên 25 độ, nhưng đến chiều tối lại chuyển lạnh.
Vâng, trong khi miền Bắc ấm lên thì miền Trung lại trở lạnh.
Và điều này cũng đã khiến cho lượng bệnh nhân là người già và trẻ nhỏ ở miền Trung phải nhập viện tăng cao.
Và vào những ngày nồm ẩm mưa phùn như thế này thì sẽ khiến cho đường xá trơn ướt.
Rất nguy hiểm cho việc tham gia giao thông, quý vị cần hết sức lưu ý.
Và ngoài ra thì quý vị cũng cần phải để ý đến những món đồ dễ bất ẩm như là rèm cửa, ga giường hay là khăn lau chân.
Vì đây là những vật dụng cần phải thay thường xuyên để tránh nấm mốc sinh sôi và bảo vệ sức khỏe cho gia đình.
Đối với miền Trung và Nam Bộ tiếp tục có mưa nhỏ, nhiệt độ không vượt quá 22 độ.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, hôm nay trời nắng, nhiệt độ ổn định, không vượt quá 30 độ.